Dõi chương trình trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Huyền Trang rất vui được đồng hành cùng quý vị và các bạn trong chương trình ngày hôm nay.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình. Sau đây là nội dung chi tiết, mời quý vị cùng theo dõi.
Tính từ 16 h ngày 14 tháng 12 đến 16 h ngày 15 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 15.527 ca nhiễm mới.
Trong đó có 5 ca nhập cảnh và 15 522 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 319 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh thành phố, có 9.940 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Tp hcm 1 270 ca, Cà Mau 1 72 ca, Bến Tre 1 ba mươi năm ca, Hà Nội 1 hai mươi bốn ca, Tây Ninh 922 ca, Đồng Tháp 732 ca, Đắk Lắc 51 ca, Lạng Sơn 50 ca, Quảng Ninh 49 ca.
Quảng Bình 26 ca, Con Tâm 23 ca, Sơn La 23 ca, Bắc Giang 16 ca, Tuyên Quang 12 ca, Hà Nam 11 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Bình Phước 591, Bình Định 278, Hải Phòng.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
bến tre bốn trăm sáu mươi hai tp hcm hai trăm bảy mươi chín hà nội một trăm tám mươi bảy
bình phước hai trăm chín mươi một bình định hai trăm bảy mươi tám hải phòng hai trăm sáu mươi sáu
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 15.274 ca trên một ngày.
Tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.459.175 ca nhiễm, đứng thứ 32 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 148 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu dân có 14.798 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.453.729 ca.
Trong đó có 1 60.611 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Bắc Giang, Lai Châu.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
bình dương hai trăm tám mươi tám hai trăm bảy mươi chín
đồng nai chín mươi ba ba trăm bảy mươi năm
tây ninh bốn mươi một bốn trăm sáu mươi tám
Tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Một số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày.
Tổng số ca được điều trị khỏi 1 sáu mươi ba 428 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7 822 ca.
Trong đó, số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 phút ngày 14 tháng 12 đến 17 h 30 phút ngày 15 tháng 12 ghi nhận 283 ca tử vong tại tp hcm.
Trong đó có 11 ca từ các tỉnh chuyển đến như sau.
Tây Ninh 4, Đồng Nai 3, Long An 2, Bình Dương 1 và Phú Yên 1.
Tại các tỉnh thành phố khác, An Giang 27, Bình Dương 25, Đồng Nai 22, Tiền Giang 18, Cần Thơ 23 ca trong 2 ngày, Vĩnh Long 15 ca trong 2 ngày, Long An 10, Sóc Trăng 9, Tây Ninh 9, Đồng Tháp 9, Bình Thuận 7, Kiên Giang 7, Bạc Liêu 5, Khánh Hòa 4, Bến Tre 3, Cà Mau 3, Hải Phòng 3, Trà Vinh 3, Bình Định 2, Bình Phước 2, Bà Rịa Vũng Tàu 2 và Hà Nội 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 28.616 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 32 trên 234 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 132 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 9 trên 49, xếp thứ 4 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 27 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN.
Thưa quý vị và các bạn.
Tính từ ngày 11 tháng 10 đến nay, giai đoạn Hà Nội nới lỏng các chính sách giãn cách xã hội, thích ứng với dịch.
Thành phố đã ghi nhận tổng cộng hơn 16.000 ca nhiễm nCoV, trung bình 251 ca trên một ngày.
Theo chuyên gia, tình trạng này là dễ hiểu sau khi thành phố thực hiện nới lỏng, sống chung an toàn với nCoV.
Tuy nhiên, Hà Nội cần đảm bảo kiểm soát tốt hơn nếu không muốn tình trạng quá tải hệ thống y tế xảy ra.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế.
Khi Hà Nội bắt đầu cho phép người dân hoạt động đi lại, việc tiếp xúc giữa người với người.
Đặc biệt là người lành và người mang virus chắc chắn sẽ xảy ra, khi đó virus cũng có điều kiện để lây lan rộng rãi hơn.
Phó giáo sư Phu nói, với Covid-19, nhiều người nhiễm virus nhưng không có triệu chứng.
Do đó, trong quá trình tiếp xúc giao tiếp, chúng ta cũng rất khó nắm bắt được liệu người đối diện hay bản thân mình có đang mang mầm bệnh hay không.
Bên cạnh đó, việc người dân tiếp xúc với đám đông, tham dự liên hoan, các sự kiện như đám tang, đám cưới.
Hay những nơi không đảm bảo tốt biện pháp phòng bệnh sẽ là môi trường tốt để lây lan SARS-CoV-2.
Phó giáo sư Phu dự báo, với những nguyên nhân trên, tôi cho rằng tình hình dịch và số ca nhiễm tại Hà Nội có thể tiếp tục gia tăng trong thời gian tới.
Đây là điều chúng ta buộc phải chấp nhận. Tuy nhiên, thành phố cũng cần sớm kiểm soát tình hình, không để số ca tăng cao hơn nữa.
Ông cho rằng khi ca mắc tăng quá cao, sức chịu đựng của ngành y tế sẽ không đủ.
Lúc này nhiều trường hợp mắc bệnh diễn biến nặng sẽ không được tiếp cận với y tế cũng như tư vấn và điều trị kịp thời.
Từ đó tỷ lệ bệnh nhân Covid-19 tử vong sẽ tăng cao.
Theo ông Phu, biện pháp quan trọng và cũng là hiệu quả nhất để giảm nguy cơ tử vong chính là phòng bệnh.
Theo ông, ngoài nguy cơ chính bản thân người dân nhiễm virus, việc không thực hiện tốt 5K còn tạo điều kiện để chúng ta lây lan nCoV cho người khác.
Điều này trở nên đặc biệt nguy hiểm với người cao tuổi, mắc bệnh nền, trẻ em hay những đối tượng chưa được tiêm chủng đủ liều vaccine.
Phó giáo sư Trần Đắc Phu nói thêm, không phải 100% người dân tiêm đủ liều vaccine sẽ diễn biến nhẹ khi mắc Covid-19.
Vẫn có những trường hợp diễn biến nặng tử vong dù đã tiêm vaccine, dù số lượng không lớn.
Do đó, việc tự ý thức bảo vệ bản thân là rất quan trọng.
Chúng ta luôn phải đề phòng trường hợp người bên cạnh, thậm chí là bản thân đang là F.
Từ đây người dân nên hạn chế tiếp xúc.
Khi không thực sự cần thiết, tránh những hoạt động, địa điểm có nguy cơ lây lan như chợ búa không an toàn, hội họp không an toàn.
Cuối cùng, Phó giáo sư Trần Đắc Phu khẳng định việc tiêm chủng vaccine COVID-19 vẫn đóng vai trò quan trọng trong việc hạn chế tỷ lệ tử vong.
Theo đó, tất cả người dân chưa tiêm đủ hai mũi cần nhanh chóng được bao phủ trong thời gian tới.
Tiếp theo bản tin là thông tin liên quan đến nguyên nhân khiến số ca mắc mới ngày càng tăng ở nước ta.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, sự mở rộng vùng dịch tễ trong giai đoạn bình thường mới kết hợp với biến chủng Delta khiến số ca mắc tại Việt Nam chưa có xu hướng giảm.
Theo bản tin của Bộ Y tế, trong 7 ngày trở lại đây, số lượng ca mắc COVID-19 mới ghi nhận trong 24 giờ tại Việt Nam có chiều hướng tăng mạnh.
Nhiều ngày có số ca mắc cao nhất kể từ khi cả nước bước vào giai đoạn bình thường mới.
Điều này đã khiến cho nhiều người lo lắng bởi trong bối cảnh Việt Nam đã có lượng vaccine về nhiều và nhiều tỉnh thành đạt độ phủ vaccine cao.
Song số ca mắc vẫn chưa có chiều hướng giảm.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội chia sẻ.
Bốn nguyên nhân khiến số lượng ca nhiễm mới mỗi ngày tại Việt Nam vẫn còn rất cao.
Nguyên nhân thứ nhất, theo Phó Giáo sư Hùng, là kết quả tất yếu khi mở cửa trong giai đoạn bình thường mới.
Bởi hiện tại, việc di chuyển của người dân đã thoải mái, không còn biện pháp giãn cách xã hội như trước.
Cơ hội tiếp xúc giữa người này với người kia, vùng này với vùng kia, thành phố này với thành phố khác gần như là bình thường.
Điều này chắc chắn sẽ kéo theo số ca nhiễm mới tăng tương ứng.
Thứ hai là việc khó đảm bảo quy định phòng hộ cá nhân.
Theo Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội, khi việc đi lại thuận tiện.
Các dịch vụ kinh doanh ăn uống phục vụ tại chỗ sẽ có những thời điểm người dân khó tuân thủ 5K.
Chẳng hạn, họ tháo khẩu trang để ăn uống, nói chuyện, tụ tập bạn bè, họp mặt.
Nguyên nhân thứ ba là sự lây nhiễm rất nhanh của biến chủng Delta.
Đây là điều quá rõ ràng.
Khi 5K không đảm bảo, số ca nhiễm tăng rất nhanh do sự lây lan của Delta, ông nói.
Bên cạnh đó, lý do khác theo Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng là người dân chưa được tiêm phòng vaccine COVID-19.
Chuyên gia này cho biết hiện nay cả nước ta vẫn còn 20 30 triệu mũi vaccine cho người lớn cần được tiêm.
Đây cũng là số lượng rất lớn.
Phó giáo sư Hùng cũng nhìn nhận mỗi loại vaccine có hiệu quả bảo vệ nhất định.
Không miễn dịch 100% với tất cả người tiêm vaccine.
Phân tích rõ hơn điều này, Phó giáo sư Dũng cho rằng, thời gian vài tháng trước.
Vùng dịch tễ Covid-19 chủ yếu bùng phát ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và các tỉnh lân cận, mức độ lây lan chưa nhiều.
Còn tình hình hiện tại, sự mở rộng dân số nguy cơ cao, tỷ lệ nhiễm cao hơn.
Vùng dịch tễ cũng đã lây lan qua hầu hết địa phương khác, đặc biệt là vùng Tây Nam Bộ.
Xin được chuyển sang các tin tức tiếp theo.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chậm trễ hỗ trợ y tế và trả giấy xét nghiệm COVID-19 có thể khiến dịch bệnh lây lan.
Theo quy định, những vi phạm về phòng chống dịch COVID-19 như vậy có thể bị xem xét trách nhiệm.
Thậm chí bị xử lý hình sự nếu hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội thực hiện xét nghiệm 9.902 mẫu, phát hiện 517 trường hợp dương tính.
Các bệnh viện xét nghiệm 5.104 mẫu, phát hiện 383 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trước đó một ngày, toàn thành phố xét nghiệm 12.641 mẫu, phát hiện 762 trường hợp dương tính.
Tuy nhiên, việc chậm trễ này có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng, tỷ lệ F1 chuyển thành F0 cũng từ đó mà tăng theo.
Không những vậy, hành vi thiếu trách nhiệm trong phòng chống dịch còn được xem xét dưới góc độ pháp luật.
Chuyên gia y tế, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho rằng.
Việc chậm trễ như vậy khiến công tác phòng chống dịch phụ thuộc hoàn toàn vào ý thức người dân.
Nếu họ không chấp hành đi lại tự do.
Thì nguy cơ lây nhiễm sẽ rất cao.
Ông Nga cũng nêu ra việc quá tải của hệ thống y tế cơ sở hiện nay.
Khi số ca mắc liên tục tăng cao.
Ngành y tế phải vừa lấy mẫu xét nghiệm, vừa truy vết và hỗ trợ điều trị f.
Tuy nhiên, ông cũng đưa ra quan điểm không phải vì như vậy mà chính quyền sở tại có thể ngó lơ việc này.
Đặc biệt mới đây, Bộ Y tế cho phép Hà Nội xác định F khi có kết quả test nhanh kháng nguyên dương tính.
Thay vì xét nghiệm PCR mang giá trị khẳng định.
Việc này cần sớm áp dụng để tránh việc quá tải cho CDC.
Liên quan đến vụ việc, người đàn ông tự xưng là ban chỉ đạo quận 7 gây náo loạn hồi tháng 8 tại tp hcm.
Chiều ngày 15 tháng 12, Tòa nhân dân quận 7 tp hcm kết thúc xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt bị cáo Hồ Hữu Nhân, sinh năm 1980, thường trú tại phường Tân Phong, quận 7.
6 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Theo bản án, vào chiều ngày 29 tháng 8, bị cáo Hồ Hữu Nhân.
Chở vợ đến siêu thị Aeon City của đường Tân Phong, quận 7.
Đến gần siêu thị, bị cáo dừng xe và đưa thẻ công vụ.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 quận 7 cho vợ để vào siêu thị.
Nhân viên siêu thị hướng dẫn vợ bị cáo cách đặt hàng trực tuyến vì siêu thị không bán hàng trực tiếp.
Khi nhận cuộc gọi của vợ kêu vào giải quyết, bị cáo liền đến trước cửa siêu thị.
Nghe nhân viên kiểm soát nội bộ trình bày rằng siêu thị cần đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Bị cáo rút thẻ thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 quận 7 ra.
Và quát tháo, đòi gọi công an xử lý nhân viên siêu thị.
Không những thế, bị cáo dùng tay hất dây giăng cảnh báo phòng chống covid mười chín.
Rồi xông vào bên trong, buông lời thách thức.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân quận 7 đề nghị khung hình phạt.
Từ 9 đến 12 tháng cải tạo không giam giữ về tội chống người thi hành công vụ đối với bị cáo.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử không chấp nhận quan điểm này.
Bởi lẽ hành vi bị cáo gây ra thuộc lỗi cố ý, không những khiến dư luận bất bình.
Mà hành vi trên còn làm sụt giảm uy tín của ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 quận 7 nói riêng.
Cũng như ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 cả nước nói chung.
Tại tòa, bị cáo đã bật khóc khi nói lời sau cùng, bị cáo Trần Tình.
Bị cáo không phải là người xấu, bị cáo còn sự nghiệp, gia đình.
Sau khi sự việc xảy ra, bị cáo đã mất nhiều hợp đồng kinh doanh.
Tại Quảng Ngãi, sáng ngày 15 tháng 12, Sở Y tế tỉnh thông tin trên địa bàn tỉnh.
Vừa tiếp tục ghi nhận thêm 48 ca mắc COVID-19.
Trước đó, tối ngày 14 tháng 12, ghi nhận thêm 150 ca mắc COVID-19.
Đây là số ca mắc cao kỷ lục được ghi nhận trong vòng 24 giờ tại Quảng Ngãi.
Trong ngày 13 tháng 12, Quảng Ngãi cũng có 122 ca mắc covid mười chín.
Trong số các ca dương tính với virus SARS-CoV-2 được phát hiện vào tối 14 tháng 12.
Có 90 ca cộng đồng.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạng DHG, thôn Đông Lỗ, xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn.
Đa số các trường hợp đều là người ngoài tỉnh có lịch trình di chuyển tiếp xúc với rất nhiều người.
Ông Hồ Minh Nên, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Công ty này có 270 lao động, nhưng hôm qua đã có 90 người mắc Covid-19.
Hôm nay tiếp tục ghi nhận thêm một trường hợp F khác.
Số F1 đã được xác định còn lại được xem là F1 nguy cơ cao.
Do đó, chúng tôi tập trung khoanh vùng, xử lý triệt để nguồn lây, không để dịch bệnh bùng phát mạnh.
Còn ổ dịch tại trường tiểu học Nghĩa Thọ, huyện Tư Nghĩa cũng đang diễn biến phức tạp.
Với 39 ca được ghi nhận, phần lớn các ca mắc Covid-19 này đều là những em học sinh của trường.
Hiện chính quyền địa phương đang phối hợp với ngành y tế lấy mẫu toàn bộ các F1 nguy cơ cao.
Là người nhà của các học sinh ở thôn 1, thôn 2, xã Nghĩa Thắng.
Hơn 100 học sinh còn lại của trường tiểu học Nghĩa Thọ cũng đã được sàng lọc Covid-19 và theo dõi sức khỏe.
Xin được chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Mới đây, các nhà khoa học đang chạy đua để đánh giá sự lây lan của virus corona.
Ở động vật hoang dã và vật nuôi, cũng như mối đe dọa của chúng với con người.
Một năm trước, nhân loại đã khởi động một chiến dịch tiêm chủng ngừa COVID-19 cho con người.
Trong những tháng gần đây, các vườn thú trên khắp thế giới đã bắt tay vào việc tiêm chủng cho động vật.
Với một loại vaccine được thử nghiệm.
Đây được coi là một biện pháp phòng ngừa cho thú vật trước Covid-19.
Trong khi đó, các nhà khoa học thú y đang cố gắng tìm hiểu quy mô lây nhiễm ở vật nuôi.
Và những ảnh hưởng tới sức khỏe của chúng như là con người, theo The Guardian.
Tuần trước, hai con hà mã tại vườn thú Antwerp ở Bỉ đã trở thành ca mắc COVID-19 mới nhất ở động vật.
May mắn thay, chúng không có triệu chứng gì ngoài sổ mũi, nhưng những con vật khác thì không may mắn như vậy.
Vào tháng 11.
Ba con báo tuyết đã chết vì các biến chứng liên quan đến COVID-19 tại vườn thú ở Nebraska.
Các vườn thú khác đã báo cáo về các ca nhiễm ở khỉ đột, sư tử, hổ và báo sư tử.
Mặc dù SARS-CoV-2 được cho là có nguồn gốc từ một loài động vật, có thể là dơi.
Cho đến gần đây, các trọng tâm khoa học vẫn chủ yếu là về các ca mắc ở người.
Tuy nhiên, ngay từ những ngày đầu của đại dịch.
Các nhà khoa học đã quan ngại về khả năng lây nhiễm ở các động vật khác.
Nếu các động vật khác có thể bị nhiễm và lây truyền virus.
Điều này có thể gây áp lực lên virus để chúng thích nghi và có các đột biến mới.
Từ đó làm tăng khả năng xuất hiện các biến chủng mới có thể lây truyền trở lại cho con người.
Bằng chứng từ chó cho thấy nguy cơ lây truyền là thấp.
Tuy nhiên, khả năng lây truyền virus của loài mèo vẫn chưa được đưa ra.
Các nghiên cứu cho thấy chúng có thể lây nhiễm cho những con mèo khác.
Nhưng khả năng mà điều này xảy ra trong thực tế là không chắc chắn.
Mèo là loài sinh vật tương đối đơn độc.
Chúng không dành nhiều thời gian để tiếp xúc gần gũi với những con mèo.
Hoặc người khác ngoài chủ nhân.
Vì vậy nếu chúng mắc Covid-19, chủ nhân của nó có thể là nguồn lây.
Đồng thời việc lây nhiễm cho đối tượng khác có thể rất hạn chế.
Nỗi sợ hãi lớn hơn của các nhà khoa học là virus thích nghi với động vật hoang dã.
Sống gần con người, chẳng hạn loài gặm nhấm.
May mắn thay, loài chuột không có vẻ dễ bị nhiễm SARS-CoV-2 vào thời điểm hiện tại.
Tuy nhiên, vì những rủi ro liên quan, con người vẫn cần cảnh giác.
Hiện tại việc virus lây lan giữa người với người vẫn có khả năng dẫn đến những biến chủng mới nhất.
Với tỷ lệ lây nhiễm cao đang diễn ra, con người vẫn đang mang nguy cơ.
Đối với vật nuôi của mình lớn hơn nhiều so với những người khác.
Phần cuối bản tin sẽ là thông tin tình hình phòng chống Omicron tại Nga.
Mới đây, Phó Thủ tướng Nga Tatiana Golikova mới đây cho biết.
Chính phủ nước này có kế hoạch phòng chống biến thể mới Omicron.
Trong đó áp dụng đồng thời 4 biện pháp từ việc xây dựng hàng rào.
Ngăn chặn sự lây lan trong nước cho tới việc tăng cường khả năng sẵn sàng.
Của hệ thống chăm sóc sức khỏe.
Phó Thủ tướng Golikova đã đưa ra kế hoạch trên trong cuộc làm việc.
Với Tổng thống Nga Vladimir Putin vào ngày 14 tháng 12.
Bà nhấn mạnh bốn biện pháp cụ thể là thiết lập các rào cản để giảm sự lây lan.
Của dịch bệnh, siết chặt các biện pháp phòng ngừa, trong đó có việc tăng hiệu quả.
Của hệ thống xét nghiệm, tăng mức độ sẵn sàng của hệ thống chăm sóc sức khỏe.
Và cuối cùng là hỗ trợ những người tham gia cuộc chiến chống virus SARS-CoV-2.
Phó Thủ tướng Golikova đề nghị chính quyền các khu vực tăng cường kiểm tra.
Giám sát việc thực hiện các biện pháp hạn chế hiện nay.
Trong khi đó, Tổng thống Putin phản đối việc kiểm tra mã QR trên các phương tiện giao thông.
Vào dịp năm mới sắp tới vì có thể gây ra nhiều phiền phức cho người dân Nga.
Tại Liên minh châu Âu, EU, mặc dù tỷ lệ lây nhiễm tại một số nước đang giảm xuống.
Trong thời gian gần đây, nhưng giới chức các nước vẫn tiếp tục kêu gọi người dân.
Hết sức thận trọng trong bối cảnh biến thể mới Omicron được cho là có khả năng.
Lây lan mạnh đang lan truyền tại liên minh này.
Xu hướng dịch bệnh COVID-19 tại châu Âu diễn biến trái chiều trong tuần qua.
Tỷ lệ lây nhiễm theo tuần tính đến ngày 14 tháng 12 đã giảm tại Đức.
Ba Lan, Hà Lan, Bỉ và Cộng hòa Séc, trong khi lại tăng ở Pháp.
Italia và Tây Ban Nha. Tuy nhiên, thông điệp chống lại đại dịch của các nước đều nhất quán.
Ngày 14 tháng 12, Tổng thống Italy Sergio Mattarella nhấn mạnh.
Chúng ta cần phải chú ý hơn và thận trọng. Thủ tướng Đức.

Gọi người dân đoàn kết vì nhu cầu cấp thiết hiện nay là tăng tỷ lệ người dân.
Tiêm vaccine phòng COVID-19, trong khi giới chức y tế Pháp khuyến nghị người dân chuẩn bị.
Cho làn sóng dịch bệnh mới do biến thể Omicron gây ra.
Thưa quý vị và các bạn, trước những diễn biến phức tạp của biến thể Omicron, mới đây rất nhiều nước đã áp dụng các.
Biện pháp hạn chế mới, đồng thời tăng cường những quy định về kiểm tra thẻ y tế hoặc hạn chế tập.
Đông người. Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được.
Chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo.
Dõi. Xin chào và gặp lại.